Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã tiến hành tái hiện lễ cưới của dân tộc Nùng đến từ tỉnh Lạng Sơn với những nghi thức, nghi lễ như là lễ dạm hỏi, lễ cưới, lễ lại mặt và một số tục lệ khác.
Đây là một lễ cưới truyền thống lần đầu tiên được tổ chức, giúp cho du khách hiểu hơn về nét đẹp phong tục của đồng bào dân tộc Nùng.
Lễ cưới của dân tộc Nùng là một trong những truyền thống văn hóa đặc sắc mang ý nghĩa cầu chúc cho đôi uyên ương trăm năm hạnh phúc.
Nghi lễ đầu tiên là lễ đón dâu ở trước cửa nhà gái. Khi đến mang theo một bát hương và một ít lễ hoa quả, xôi bánh để cúng chúng sinh và những vong hồn chết yểu bên ngoài, với mong muốn tống tiễn những điều không may mắn và mang lại những điều tốt đẹp.

Trước khi đưa lên nhà thì ông thầy đã cúng vào tổ tiên rồi, nó giao cho tổ tiên nhà mình rồi. Đấy, giao tổ tiên là mình từ nay ngày lành tháng tốt hôm nay là thành con dâu nhà mình, là họ Đặng nhà mình rồi thế.
Sau khi về tới nhà trai, thầy Mo sẽ trực tiếp trải chiếu cho đôi vợ chồng trẻ và khấn thần linh, ông bà tổ tiên cho đôi uyên ương trăm năm hạnh phúc, sớm sinh quý tử.
Tiếp đến sẽ là phần nghỉ.